Tuy nhiên, thuốc hóa trị vẫn có thể gây ảnh hưởng trên tế bào bình thường, dẫn đến bệnh nhân có nguy cơ gặp tác dụng phụ, trong đó có hiện tượng rụng tóc khiến nhiều người lo ngại.
Hãy cùng lắng nghe những chia sẻ từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh về vấn đề này trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Đầu tiên ạ, cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể cho biết một cách cụ thể hơn hóa trị là gì và có vai trò như thế nào trong điều trị các bệnh lý ung thư?
Hóa trị là một cái liệu pháp điều trị toàn thân trong ung thư.
Chúng ta có thể nghe thấy hóa trị từ rất là lâu rồi cùng với phẫu thuật này, xạ trị này và gần đây là điều trị miễn dịch hoặc điều trị đích.
Thế thì hóa trị tức là một cái liệu pháp mà người ta sử dụng các cái thuốc có tính chất là gây độc cho tế bào.
Nhằm mục đích là phá hủy tế bào ung thư cũng như là ngăn chặn nó để tránh cho nó phát triển hoặc là xâm lấn sang các cơ quan khác của cơ thể.
Thế thì đối với ung thư thì hóa trị có chỉ định trong hầu hết các cái loại bệnh.
Tuy nhiên thì sử dụng các cái phác đồ hóa trị nào thì còn phụ thuộc vào từng cái loại bệnh này, từng thể mô bệnh học cũng như tình trạng của bệnh nhân.
Chung quy lại thì hóa trị có ba cái vai trò chính trong ung thư.
Thứ nhất là về điều trị tân bổ trợ.
Điều trị tân bổ trợ tức là chúng ta cũng sử dụng hóa chất để phá hủy tế bào ung thư.
Nhằm cho nó giảm cái kích thước khu trú nó lại trước khi chúng ta sử dụng các cái liệu pháp tiếp theo, ví dụ như phẫu thuật hoặc xạ trị.
Thứ hai đó là trong điều trị bổ trợ, tức là sau khi phẫu thuật rồi, chúng ta đã lấy bỏ khối u ra rồi nhưng mà chúng ta vẫn muốn tiêu diệt những cái tế bào ung thư còn sót lại ở trong cơ thể.
Hoặc là để giảm cái nguy cơ tái phát thì chúng ta cũng có thể sử dụng hóa trị.
Còn một cái vai trò cuối đó là trong những cái trường hợp giai đoạn muộn thì nó có thể gây ra các cái triệu chứng, thì chúng ta có thể sử dụng hóa trị để giảm cái sự chèn ép.
Hoặc là giảm đau cho người bệnh để nâng cái chất lượng sống của họ.
Và chung quy lại thì hóa trị cũng chỉ có cái vai trò.
Có thể là sử dụng đơn độc hoặc là phối hợp với các liệu pháp điều trị khác.
Có vai trò rất lớn trong quá trình điều trị ung thư.
Tuy nhiên là khi mà chúng ta điều trị bằng phương pháp hóa trị thì cũng có những cái tác dụng phụ mà dễ nhận thấy nhất đấy là hiện tượng rụng tóc.
Về vấn đề này thì cũng thực sự là cũng có rất nhiều bệnh nhân quan tâm và băn khoăn.
Bác sĩ có thể có thêm những chia sẻ như thế nào về vấn đề này ạ?
Vâng, đúng rồi.
Như chúng ta có thể quan sát được những bệnh nhân ung thư thì hầu hết là có cái tác dụng phụ đó là rụng tóc.
Thế thì chúng ta biết là hóa trị người ta sẽ sử dụng cái đường đường dùng thuốc ấy là đường tĩnh mạch là chính.
Và theo cái dòng máu thì các cái hóa chất nó có thể đến được mọi nơi trong cơ thể của chúng ta.
Và cái tác động của hóa trị lên nhiều nhất đó là những cái tế bào mà có cái tốc độ phân chia rất là nhanh, trong đó có ung thư.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó thì cơ thể chúng ta cũng có rất nhiều các cái tế bào khác, nó cũng có thể có cái tốc độ phân chia nhanh như vậy.
Ví dụ như là tế bào máu này, tế bào niêm mạc miệng hoặc hệ tiêu hóa, hoặc là hàng đầu nữa là nang chân tóc.
Đó là lý do vì sao mà.
Bệnh nhân sử dụng hóa trị thì thường là có cái tác dụng phụ đó là rụng tóc.
Và rụng tóc thì đối với từng người bệnh, từng thể trạng, từng cái phác đồ hóa chất mà có thể là người bệnh bị rụng toàn bộ cái tóc của mình.
Hoặc là chỉ rụng một phần thôi.
Hoặc là một số bệnh nhân thì nó có thể xảy ra cái tình trạng là tóc bị yếu và dễ gãy rụng.
Thông thường thì sau 1 đến 2 tuần của cái chu kỳ điều trị hóa chất đầu tiên thì bệnh nhân bắt đầu có cái dấu hiệu rụng tóc.
Và khi kết thúc được cái hóa trị đó khoảng 1 đến 3 tháng thì cái quá trình phục hồi của cái nang chân tóc của mình sẽ bắt đầu lại.
Nhưng mà có một số các loại hóa chất khác, ví dụ như là ung thư vú thì người ta hay sử dụng docetaxel chẳng hạn, thì cái này nó lại gây là rụng tóc vĩnh viễn.
Đấy, thế thì đối với bác sĩ khi điều trị bệnh nhân bị rụng tóc ấy, thì chúng tôi hay khuyên là người bệnh có thể cắt ngắn cái mái tóc của mình đi hoặc là sử dụng các cái loại khăn trùm đầu để tránh tóc vương vãi.
Trong một số trường hợp người bệnh cũng có thể sử dụng cái tóc giả của mình để tăng tính thẩm mỹ.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Với thế mạnh đa chuyên khoa, hội tụ các chuyên gia đầu ngành tại Việt Nam và khu vực cùng sự đầu tư đồng bộ thiết bị y tế.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thực hiện được đầy đủ những kỹ thuật điều trị ung thư, bảo đảm hiệu quả điều trị và chất lượng cuộc sống sau này cho người bệnh.
Các loại thuốc hóa trị, thuốc nội tiết nhắm trúng đích thế hệ mới nhất đều được cập nhật và đưa về bệnh viện một cách nhanh chóng.
Giúp người bệnh không còn phải ra nước ngoài điều trị với chi phí tốn kém.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.